Khi mà chưa có thì chưa có bằng những bằng đấy thì thường là đi mua.
Sau đó thì trong quá trình đi làm thì sẽ bổ sung và hoàn thiện sau.
Tôi thì là một nhân viên ở văn phòng.
Khi mà nhận một bộ hồ sơ thì là cái bằng nó có thật là thật hay giả hay không.
Thì thực sự thì bản thân thì không thể là biết được là có thật hay không.
Với một người tuyển dụng như chúng tôi thì bằng cấp nó rất là quan trọng.
Ở bên chúng tôi thì sẽ có một vài cái vị trí cần đến bằng gốc.
Tuy nhiên thì bằng mắt thường khi mà chúng tôi tiếp nhận bằng gốc của các bạn.
thì chúng tôi cũng không đánh giá được đâu là bằng thật và đâu là bằng giá
Và chỉ trong quá trình làm việc thì chúng tôi mới đánh giá được.
Thì theo đó thì chúng tôi cũng sẽ có 2 tháng thử việc để đánh giá các bạn.
Nếu như mà trong cái quá trình đấy thì kể cả bạn có bằng thạc sĩ hay tiến sĩ.
Nhưng mà bạn không làm được việc thì chúng tôi cũng sa thải.
Có cung, ắt phải có cầu.
Việc rất nhiều các trang web quảng cáo mua bán bằng cấp.
Chứng chỉ giả xuất hiện, chứng tỏ nhu cầu mua bằng cấp.
Để hoàn thiện hồ sơ xin việc hay phục vụ mục đích cho mỗi cá nhân ngày càng nhiều.
Vụ việc công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã bóc gỡ thành công một đường dây sản xuất văn bằng chứng chỉ giả.
Vào cuối tháng 4 năm 2019 đã chứng minh điều đó.
Chỉ trong khoảng một năm hoạt động.
Hàng nghìn bằng chứng chỉ sản xuất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được đường dây này sản xuất, vận chuyển, tiêu thụ khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Sản xuất và bán các loại văn bằng chứng chỉ là hành vi vi phạm pháp luật.
Còn người sử dụng bằng giả có thể bị xử phạt hành chính.
Theo điều 16, Nghị định 138/2013 NDCP.
Quy định mức xử phạt hành chính đối với người vi phạm quy định.
Về sử dụng và công khai thông tin cấp văn bằng giả.
Đối với người vi phạm quy định về sử dụng và công khai thông tin cấp văn bằng chứng chỉ.
Sẽ bị phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng.
Ngoài bị phạt tiền, người sử dụng bằng cấp giả còn bị tịch.
Thu bằng giả đã sử dụng.
Người sử dụng bằng cấp chứng chỉ giả sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trong trường hợp việc mua bán văn bằng chứng chỉ.
Đủ yếu tố cấu thành tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Chiếu theo quy định tại Điều 314 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bị phạt tiền từ 30 triệu đến 100 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 7 năm.
Luật đã quy định rất rõ.
Nhưng hiện nay, có không ít người vẫn sử dụng giấy tờ.
Con dấu giả khi đi xin việc.
Nó ảnh hưởng đến trực tiếp đến những người mua.
Và sử dụng những cái loại giấy tờ bằng giả này.
Nếu đi sử dụng rồi mà bị phát hiện.
Thì đương nhiên anh vi phạm pháp luật.
Và anh phải bị xử lý trước pháp luật.
Thời gian gần đây, cái tình trạng mà sử dụng các cái tài liệu.
Giấy tờ giả của các cơ quan nhà nước.
Đặc biệt là các cái văn bằng chứng chỉ trong lĩnh vực giáo dục.
Diễn ra khá phổ biến.
Thế thì đây là một cái hành vi mà bị pháp luật nghiêm cấm.
Thì nói chung là về mặt.
Phương diện kỷ luật, phương diện hành chính.
và cũng như phương diện hình sự
Thì chúng ta đều đã có những cái quy định.
Để xử lý đối với cái người mà làm và hoặc sử dụng giấy tờ văn bằng giả.
Thế tuy nhiên thời gian gần đây.
Thì cái tình trạng này nó vẫn chưa được khắc phục.
Và gần đây nhất là việc công an Nam Từ Liêm.
Bắt giữ một cái vụ mà thu được hơn 1 tấn cái phoi bằng giả.
Thì qua đó chúng ta có thể thấy rằng là cái.
Công tác đấu tranh chống các loại tội phạm này.
Cũng còn chưa được tiến hành một cách đồng bộ.
Và cái việc xử lý.
Nó cũng chưa được nghiêm khắc.
Thế cho nên là cái tình trạng này nó vẫn còn diễn ra.
Tương đối là phổ biến.
Hiện nay, không chỉ bằng đại học.
Cao đẳng, trung cấp, chứng chỉ.
Được làm giả.
Mà thậm chí cả bằng thạc sĩ, tiến sĩ.
Cũng được làm giả và giao bán công khai.
Như các loại văn bằng chứng chỉ khác.
Điều đó cũng chứng minh một điều.
Cái gì cũng có thể làm giả.
Chỉ cần có nhu cầu thì sẽ có nơi cung cấp. Các cơ quan.